Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có quyết định 171470 cho phép Ban Quản lý Di tích Danh thắng Hà Nội.
Phối hợp với Viện Khảo cổ học thăm dò, khai quật tại ba khu vực Gò Vườn Chuối, Gò Mã Phượng, Gò Dền Rắn thuộc xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Thời gian khai quật sẽ tiến hành từ ngày 20 tháng 3 năm 2020 đến ngày 15 tháng 5 năm 2020 trên diện tích 150 m2.
Chủ trì khai quật là Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Liêm, nguyên Phó Viện trưởng Viện Khảo cổ học.
Trong thời gian khai quật, các cơ quan được cấp giấy phép cần chú ý bảo vệ địa tầng của di tích.
Có trách nhiệm tuyên truyền cho nhân dân về việc bảo vệ di sản văn hóa ở địa phương.
Không công bố kết luận chính thức khi chưa có sự thỏa thuận của cơ quan chủ quản và Cục Di sản Văn hóa.
Những hiện vật thu thập được trong quá trình khai quật phải được tạm nhập vào Bảo tàng Hà Nội để giữ gìn bảo quản.
Sau khi kết thúc đợt khai quật, chậm nhất 3 tháng, Ban Quản lý Di tích Danh thắng Hà Nội và Viện Khảo cổ học.
Phải có báo cáo sơ bộ và sau một năm phải báo cáo khoa học gửi về Cục Di sản Văn hóa.